các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chết đứa bé chưa đầy 1 tuổi ở trong vòng tay của người mẹ. Hiện các điều tra viên đang tiếp tục lấy lời khai của đối tượng và hoàn thiện các thủ tục ban đầu của vụ án.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin chi tiết vụ án trong các bản tin sau.
Việc khám phá thành công vụ án một lần nữa khẳng định tinh thần trách nhiệm.
Lòng quả cảm và nghiệp vụ tinh thông của lực lượng cảnh sát Việt Nam.